Đồng chí Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ vừa công tác làm việc với tỉnh Hà Tĩnh.
Để kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ, kết luận chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó bao gồm các giải pháp khắc phục sự cố môi trường biển, xử lý số hải sản tồn kho.
Tình hình giải ngân số tiền đền bù hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Tình hình khắc phục mưa lũ cùng các nhiệm vụ liên quan khác.
Tại buổi làm việc, đồng chí Mai Tiến Dũng cho rằng thời gian qua, Hà Tĩnh là một trong những địa phương.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ được Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ giao.
Hà Tĩnh đã tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp hỗ trợ, khôi phục sản xuất, đảm bảo an ninh trật tự.
Sau sự cố môi trường biển, nhất là việc giải ngân kịp thời số tiền đền bù, hỗ trợ để người dân ổn định đời sống.
Đến thời điểm hiện nay, Hà Tĩnh đã tổ chức tiêu hủy 295 tấn hải sản không đảm bảo an toàn, đúng quy trình.
Đối với 1.140 tấn hải sản đông lạnh còn lại, đề nghị tỉnh thành lập hội đồng, kiểm kê, phân loại và tổ chức tiêu thụ ngay.
Riêng 150 tấn sứa và 339 tấn hải sản khô, tổ công tác sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, giải quyết.
Đến nay, Hà Tĩnh đã hoàn thành việc hỗ trợ 6.240 tấn gạo cho trên 19.200 hộ, trên 67.980 số khẩu.
Hỗ trợ trên 23 tỷ đồng cho 5.012 chủ tàu, thuyền, hỗ trợ 120 triệu đồng cho 25 cửa hàng.
Kinh doanh hải sản an toàn.